Hôm nay là ngày đầu tiên trong đợt nghỉ lễ Giỗ Tổ Hùng Vương.
Ghi nhận tại các bến xe trên địa bàn thành phố Hà Nội, lượng khách có tăng hơn so với ngày thường.
nhưng lại vắng khách hơn so với cùng kỳ năm ngoái.
Chính vì vậy, dù giá xăng tăng nhưng các doanh nghiệp vận tải vẫn không tăng giá để lấy lại thị phần hành khách.
Mặc dù tại bến xe và khu vực nội thành thông thoáng, song gần trưa nay.
Một số tuyến đường như vành đai 3 trên cao, cao tốc Hà Nội Bắc Giang đã xảy ra ủn tắc.
Do nhiều lượng phương tiện rời thủ đô về các tỉnh.
8 giờ 30 phút ngày 13 tháng 4 tại bến xe Mỹ Đình, Hà Nội.
Lượng khách bắt đầu rục rịch đổ về bến xe để về quê dịp giỗ tổ.
Lượng khách đều nên không xảy ra hiện tượng chen lấn và khan vé.
Nhiều hành khách đến bến cảm thấy dễ chịu vì mua được vé dễ dàng.
Lên xe có chỗ ngồi mà không phải chờ đợi lâu.
Ngày lễ này mà đi được xe là tốt lắm rồi.
Cũng đông nhưng mà nói chung là chất lượng phục vụ chị thấy là hài lòng.
Những hôm bình thường thì hôm nay có thể là đông hơn.
Bây giờ như này thì là bình thường, cũng chưa có gì là đông.
Nói chung là lượng khách như này là so với những ngày lễ của mọi năm thì năm nay là quá kém.
Đại diện bến xe Mỹ Đình cho biết, lượng khách năm nay giảm nhiều so với dịp giỗ tổ năm ngoái.
Trong buổi chiều hôm qua và sáng nay là ngày cao điểm đón khách.
Nhưng lượng khách đổ về bến cũng không nhiều.
Đơn cử như tuyến Quảng Ninh - Hà Nội.
Trước kia khách hàng đến bến phải xếp hàng dài mua vé thì nay vắng vẻ lạ thường.
Đến thời điểm này thì chưa có doanh nghiệp nào đề xuất tăng giá vé.
Với kỳ nghỉ lễ trước thì năm nay tăng, tức là có lượng khách có giảm đi so với kỳ nghỉ trước.
Bến cũng tiếp tục huy động các đơn vị doanh nghiệp có phương tiện hoạt động trên bến.
Để bố trí phương tiện để giải tỏa hành khách nếu tăng đột xuất.
Nhưng mà với cái lượng khách như thế này thì việc giải tỏa khách.
Rất thuận lợi.
Tại các bến xe khác, lượng hành khách qua bến tăng không đáng kể so với ngày thường.
Khu vực nhà chờ mua vé cũng như khu vực xếp khách đều thông thoáng.
Phía trước các cổng bến cũng không xuất hiện tình trạng tắc nghẽn giao thông.
Mặc dù vậy, tổ chốt trực liên ngành thành phố Hà Nội vẫn được bố trí để bảo đảm trật tự.
Phục vụ hành khách ra xe xuất bến được an toàn.